Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn giáo dục e group, công ty cổ phần đầu tư và phân phối e game.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Thủy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Giáo dục E Group.
Công ty cổ phần đầu tư và phân phối e game còn gọi là Sát Thủy, Đặng Văn Hiển.
Trưởng ban quan hệ cổ đông, Công ty cổ phần đầu tư và phân phối eGame.
Cả hai cùng bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 25 tháng 3.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm và bảo đảm quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người mua cổ phần.
Cho vay tiền bằng hình thức thế chấp cổ phần của công ty cổ phần tập đoàn giáo dục e group.
Hiện đang còn dư nợ chưa đến trình báo.
Thì khẩn trương liên hệ cung cấp hồ sơ tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo địa chỉ phòng 6, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
số bốn mươi bảy phạm văn đồng phường mai dịch quận cầu giấy tp hà nội số điện thoại chín trăm tám mươi tám tám trăm sáu mươi sáu sáu trăm mười một
Tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Dương.
Vừa phát hiện triệt xóa một đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với quy mô và số lượng lớn.
Qua công tác nắm tình hình liên quan đến lĩnh vực con dấu, căn cước công dân.
Các đối tượng hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện trên địa bàn tỉnh.
Có thể thấy việc làm giả tài liệu là rất đa dạng, phong phú, từ văn bằng, chứng chỉ, giấy phép lái xe.
Giấy đăng ký xe, đến giấy khám sức khỏe, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đặc biệt trong tình hình hiện nay đang triển khai rộng rãi tính năng tích hợp, tiện ích của căn cước công dân.
Vào các dịch vụ công, thủ tục hành chính, công tác quản lý cư trú, an sinh xã hội.
Nên việc các đối tượng làm giả cả căn cước công dân. Lực lượng công an bằng các cái biện pháp nghiệp vụ cũng như là qua công tác nắm tình hình có phát hiện một số đối tượng chuyên buôn bán các.
Giấy tờ giả trên các trang mạng cũng như là có cái trao đổi mua bán giữa người dân trên địa bàn. Chính vì vậy mà lực lượng công an cũng đã phát hiện đối tượng nghi vấn và bố trí lực lượng bắt giữ, kiểm tra bắt giữ xử lý. Qua đó thu rất nhiều cái giấy tờ giả. Đây là đối tượng Trần Thanh Phong, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tỉnh Đồng Tháp.
Hiện đang ở tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm.
Phong bị bắt giữ tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một cùng tang vật gồm. Mày. Mấy mọc này là đâu?
9 giấy chứng nhận đăng ký xe máy, mô tô, 14 căn cước công dân, một thẻ bảo hiểm y tế.
Một chứng chỉ kỹ thuật viên xoa bóp, một bằng cao đẳng dược.
Qua làm việc, đối tượng Phong khai nhận số giấy tờ trên đều là giả và đang được đi giao cho khách đặt mua qua mạng xã hội.
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng Phong ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ hơn 1.000 tài liệu, giấy tờ, con dấu giả các loại.
Bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, bằng kỹ sư, bằng tiến sĩ, giấy chứng nhận đăng ký kết hôn.
Và nhiều thiết bị, máy móc, phương tiện phục vụ quá trình làm giả các loại tài liệu, giấy tờ.
Đáng chú ý, cơ quan công an cũng thu giữ được hơn 200 căn cước công dân và nhiều phôi dùng để làm căn cước công dân với quy mô lớn.
Đặc biệt có nhiều loại giấy tờ bằng cấp đã được làm giả hoàn chỉnh, chuẩn bị đi giao cho khách hàng.

Theo cơ quan chức năng, hiện nay việc các đối tượng sử dụng không gian mạng để hoạt động phạm tội liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ.
Ngày càng phức tạp, với thủ đoạn liên lạc qua các tài khoản trên mạng xã hội, liên kết với nhiều hội nhóm để nhận làm giả căn cước công dân.
Có những trường hợp sử dụng thẻ căn cước công dân giả để vay tiền rồi chiếm đoạt hoặc thực hiện các giao dịch dân.
Sự trái pháp luật nhằm che giấu thông tin bản thân.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tăng cường quan hệ phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, quyết liệt của các cơ quan chức năng liên quan.
Để xác minh các đối tượng sử dụng công nghệ cao để hoạt động phạm tội liên quan đến hành vi làm giả giấy tờ.
Tài liệu của cơ quan tổ chức nhà nước, ứng dụng những phần mềm tiện ích của Bộ Công an để người dân có thể tự mình kiểm tra thông tin cá nhân.
Và nhận diện được các loại giấy tờ giả nhằm nâng cao việc tố giác các hành vi phạm tội của các đối tượng qua phần mềm VNeID.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ một đối tượng mang hai khẩu súng đến nhà một người phụ nữ bắn để giải quyết mâu thuẫn.
Đó là Nguyễn Đoàn Tú Khải, 40 tuổi, trú tại xã Chư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo điều tra ban đầu, giữa tháng 3 năm 2024, Khải xảy ra mâu thuẫn với một phụ nữ 29 tuổi ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào khoảng 23 h 40 phút ngày 19 tháng 3, Khải mang theo một khẩu súng rulo bên trong có lắp sẵn 6 viên đạn và một khẩu súng hơi đến nhà người phụ nữ trên để giải quyết.
Tại đây, Khải đạp cửa rồi rút súng bắn vỡ cửa kính. Sau đó Khải nhanh chóng điều khiển xe máy về nhà một người quen.
Được biết Khải đã từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đã được chuyển giao cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Sau 4 ngày xét xử, vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên án 22 bị cáo trong vụ nổ súng làm một người chết, ba người bị thương.
Tại cơ sở karaoke XO trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa sinh năm 1997 và Dương Minh Nhật sinh năm 2001.
Cùng chú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, hẹn nhau đến cơ sở karaoke XO để giải quyết.
Vào đêm ngày 17 tháng 3 năm 2021, nhóm của Nghĩa, trong đó có Nguyễn Thanh Triều, đến hát tại quán karaoke XO và gặp nhóm của Nhật.
Trong đó có Nguyễn Thanh Hải. Hai nhóm đã xảy ra cự cãi xô xát, lúc này Triều dùng súng bắn làm Hải tử vong và ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho tiến hành bắt và khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Triều tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng tù đến 12 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định cũng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Yến Trang sinh năm 1991, trú tại huyện Tuy Phước 17 năm tù giam về.
Đồng phạm của Trang là Võ Thành Tín, sinh năm 1986, trú tại thị xã An Nhơn, lệnh án 18 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Trang đã mua 97,5 gram methamphetamine của một người không rõ lai lịch tại tp hcm, sau đó mang về nhà cất giấu để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Từ đầu tháng 6 năm 2023 đến thời điểm bị bắt là từ ngày 22 tháng 6, thì Trang đã 8 lần bán ma túy cho Tín và đối tượng nghiện khác với số lượng là 14,8 gram.
Trong vụ án này, Tín đã chuyển khoảng 2 triệu đồng.
Cho Trang để mua 2,48 gram ma túy nên phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú trong thời gian 3 tháng đối với 12 bị can để điều tra về hành vi đánh bạc.
Và một bị can bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc xảy ra vào ngày 25 tháng 12 năm 2023 tại xã Quới An, huyện Vũng Liêm.
theo đó bị can nguyễn minh toàn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Một nghìn chín trăm tám mươi hai, bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Hai bị can còn lại bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Theo hồ sơ, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 25 tháng 12 năm 2023, nhóm bị can này đang tụ tập tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp An Quế, xã Quới An, huyện Vũng Liêm.
Thì bị lực lượng phòng cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long chủ công phối hợp với các lực lượng thuộc công an huyện Vũng Liêm bắt quả tang, tạm giữ 14 đối tượng có liên quan và tang vật phương tiện gồm hai con gà, hai cặp cựa sắt, 10 cuộn băng keo đã qua sử dụng, 15 điện thoại di động, 11 xe mô tô và tổng số tiền hơn 44 triệu đồng.
Quá trình điều tra, 13 bị can đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình. Vào chiều ngày 25 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Xác minh theo bám đến tận hang ổ của từng đối tượng.
Ngoài ra, nhờ có sự hỗ trợ tích cực của Công an tỉnh Con Tum và Công an tỉnh Quảng Ninh.
Trong điều tra truy tìm các đối tượng, thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan.
Sớm truy tố, xét xử và xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Còn tại Lạng Sơn, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Quốc Trương.
Trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ để điều tra.
Theo đó, vào hồi 11 h 30 phút ngày 25 tháng 3, tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở.
Của Nguyễn Quốc Trương phát hiện đối tượng đang ở phòng khách có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác thu giữ trên bàn một bình thủy tinh có gắn vòi hút, Trương khai nhận là dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp, lực lượng công an thu giữ trong tủ quần áo tại phòng ngủ của đối tượng.
Có 36 viên nén màu hồng, hai viên nén màu xanh và một số tăng vật liên quan.
Trương khai nhận số viên nén trên đều là ma túy. Hiện vụ việc đang được tiếp tục cơ quan công an điều tra làm rõ và xử lý theo quy định. Vâng, thưa quý.
Ma túy là một trong những nguồn gốc của các loại tội phạm, do đó với phương châm cắt ngọn, tỉa cành, cưa thân, đào gốc và chốc rễ.
Công tác đấu tranh với các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, đã được Công an Đồng Nai đặc biệt quan tâm.
Và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Để từng bước loại bỏ cái chết trắng ra khỏi địa bàn, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân.
Tham gia phòng chống tội phạm, đồng thời tăng cường nắm tình hình, đẩy mạnh công tác điều tra cơ bản, giả soát sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hoạt động mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tôi có rủ Tuấn vào quán cà phê Công Anh uống nước. Vào trong quán kêu nước xong.
Tôi có lấy trong túi ra một hộp giấy và lấy nọ gắn vào chai và sử dụng được mấy hơi thì bị công an xã Xuân Thọ phát hiện.
Tuần tra phát hiện và bắt giữ.
Em có đi cà phê và gặp một người bạn uống cà phê cùng và bạn ấy có.
Bảo là hôm nay có bạn ở xa.
Về khu vực em chơi thì em với bạn đấy cũng thống nhất là đi sử dụng ma túy. Và đến.
Trưa cùng ngày thì khoảng tầm 12 giờ thì em có xuống nhà chở bạn đấy lên chỗ khách sạn để thuê phòng sử dụng.
Kết quả từ đầu năm 2024 đến nay, Công an huyện Trảng Bom đã phát hiện, triệt phá 26 vụ, bắt 75 đối tượng liên quan đến mua bán, tàng trữ, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã ra quyết định khởi tố 22 vụ, 39 bị can, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 45 đối tượng.
Số tiền gần 70 triệu đồng, số còn lại đang tiến hành điều tra.
Trong thời gian tới, chúng tôi thực hiện tốt các công tác nghiệp vụ cơ bản của ngành công an.
Trong đó tập trung đấu tranh chuyên sâu vào tội mua bán trái phép chất ma túy.
Để từ đó đánh một đường dây phải cảnh tỉnh cả vùng để tạo sự răn đe, hạn chế cái tình hình tội phạm ma túy và vi phạm pháp luật.
Những kết quả trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy từ đầu năm 2024 đến nay của Công an huyện Xuân Lộc.
Tiếp tục góp phần bảo đảm an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đồn biên phòng Tri Lễ, Bộ đội biên phòng Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội tổ chức.
Cho người khác ở lại Việt Nam trái phép để thu lợi bất chính đối với đối tượng Sông Ba Tổng.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 16 thuộc bản Na Niếng, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng phát hiện có 10 người mang theo nhiều đồ dùng sinh hoạt có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện 8 người có quốc tịch Lào, 4 người lớn và 4 trẻ em không có các loại giấy tờ tùy thân, giấy tờ xuất nhập cảnh.
Qua điều tra xác minh, đối tượng Sồng Bá Tổng là người tổ chức cho các công dân Lào ở lại Việt Nam trái phép.
để thu lợi bất chính với số tiền là một triệu năm trăm linh ngàn đồng một người